Trọng, qua đó động viên thế hệ trẻ ngày nay noi gương học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh. Trong phần tin thế giới, Thủ tướng Australia nêu các ưu tiên của chính phủ trong nhiệm kỳ mới. Công đảng Anh không ủng hộ thỏa thuận Brexit mới.
Ngay sau chiến thắng trong cuộc bầu cử liên bang vào cuối tuần qua, Thủ tướng Australia Scott Morrison khẳng định.
Chính phủ của ông dự định thực hiện rất nhiều mục tiêu và sẽ sớm hành động.
Phát biểu với truyền thông, Thủ tướng Australia Scott Morrison cho biết.
Ưu tiên đầu tiên của ông là thực thi các biện pháp cắt giảm thuế.
Thông qua luật chống khủng bố và điều chỉnh chương trình bảo hiểm quốc gia cho người khuyết tật.
Những ưu tiên khác bao gồm xây dựng luật bảo vệ người nông dân.
Triển khai kế hoạch chăm sóc sức khỏe tâm thần và cải cách truyền thông xã hội nhằm chống bạo lực.
Ông Morrison cũng cho biết các cơ quan an ninh của quốc gia này sẽ sớm cập nhật tình hình căng thẳng.
Đang leo thang giữa Mỹ và Iran ở khu vực Trung Đông.
Kết quả kiểm phiếu cuộc bầu cử Liên bang Australia được cập nhật tối hôm 19 tháng 5 cho thấy.
Liên đảng Tự do Quốc gia của ông Morrison đã giành được 75 ghế trong Hạ viện, có 151 ghế.
Trong khi công đảng đối lập chỉ có 65 ghế, các đảng nhỏ và nghị sĩ độc lập.
Có 6 ghế. Hiện 5 ghế vẫn chưa được quyết định với tỷ lệ chênh lệch giữa các ứng cử viên hàng đầu thấp hơn khoảng 1%.
Liên quan đến căng thẳng giữa Mỹ và Iran, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa lên tiếng đe dọa sẽ hủy diệt Iran.
Qua đó làm gia tăng quan ngại về khả năng xảy ra xung đột giữa hai nước.
Trong bối cảnh căng thẳng giữa Washington và Tehran ngày càng leo thang.
Nếu Iran muốn tham chiến, đó sẽ là sự chấm dứt chính thức của Iran.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã.
Viết như thế trên trang Twitter cá nhân. Ông cũng cảnh báo Tehran đừng bao giờ đe dọa nước Mỹ một lần nữa.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh thời gian gần đây, Tổng thống Trump đã siết chặt các.
Biện pháp trừng phạt kinh tế với nước Cộng hòa Hồi giáo này, cũng như củng cố sự hiện diện quân sự.
Của Mỹ trong khu vực, cáo buộc Tehran đang đe dọa lực lượng cũng như lợi ích của Washington trong khu vực.
Cũng trong ngày hôm qua, Ả Rập Xê Út đã kêu gọi nhóm họp khẩn cấp các hội nghị khu vực.
Tuyên bố Riyadh không muốn chiến tranh với Iran nhưng sẵn sàng tự vệ.
Theo hãng tin nhà nước SPA, Quốc vương Salman đã mời các nhà lãnh đạo vùng vịnh và Liên đoàn Ả Rập.
Tới tham dự hai hội nghị khẩn cấp ở Mecca vào ngày 30 tháng 5 để thảo luận về tình hình căng thẳng ở vùng vịnh.
Thủ lĩnh công đảng đối lập tại Anh vừa khẳng định sẽ không ủng hộ nỗ lực mới của Thủ tướng.
Theresa May nhằm thúc đẩy Hạ viện thông qua thỏa thuận Brexit, nếu như về cơ bản nó vẫn giống thỏa thuận đã từng ba lần.
Các hạ nghị sĩ Anh bác bỏ trước đó. Phát biểu trên kênh truyền hình BBC, thủ lĩnh công đảng đối lập Anh.
Ông Jeremy Corbyn cho rằng ông không tin thỏa thuận Brexit mới đang được Thủ tướng May thúc.
Đẩy có nhiều khác biệt so với thỏa thuận trước đây. Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh.
Thủ tướng May tuyên bố sẽ đệ trình một đề nghị hoàn toàn mới tới các nghị sĩ với một gói các.
Biện pháp mới trong nỗ lực cuối cùng nhằm giúp dự luật thỏa thuận Brexit được Hạ viện Anh thông qua.
Trước khi bà từ nhiệm vào tháng sau. Trong một diễn biến liên quan khác, cùng ngày.
Thủ hiến Scotland Nicola Sturgeon cho rằng dù vùng lãnh thổ thuộc Anh này đang cố gắng thu.
Hẹp mọi lựa chọn, song với tình trạng hỗn loạn trong 3 năm tại Anh do Brexit, Scotland cần có.
Được cơ hội để tiến tới quyết định liệu có muốn trở thành một quốc gia độc lập hay không thông qua.
Một cuộc trưng cầu ý dân. Hàng chục nghìn người đã xuống đường tuần hành tại nhiều thành phố lớn ở.
Đức nhằm hưởng ứng phong trào phản đối chủ nghĩa dân tộc và ủng hộ Liên minh châu Âu EU. Cuộc.
Tuần hành này diễn ra ngay trước thềm bầu cử Nghị viện châu Âu.
Dự kiến diễn ra vào cuối tuần sau. Cuộc tuần hành đã thu hút sự tham gia của.
Hàng chục nghìn người tại thủ đô Berlin cùng các thành phố lớn khác của Đức. Những người.
Tuần hành giơ cao những biểu ngữ và hô vang các khẩu hiệu nhằm phản đối chủ nghĩa dân tộc. Nhiều.
Ứng cử viên cho cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu sắp tới cũng đã tham gia vào cuộc tuần hành này. Cuộc.
Tuần hành tại Đức được tổ chức nhằm hưởng ứng lời kêu gọi của phong trào Một châu Âu cho tất cả.
Với mục tiêu phản đối chủ nghĩa dân tộc đang lan rộng tại châu Âu trong thời gian qua.
Đặc biệt trong bối cảnh cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu sẽ diễn ra từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 5 tới.
Trước đó, hàng loạt cuộc tuần hành tương tự đã được tổ chức tại nhiều nước tại châu Âu như Romania.
Thụy Điển, Áo và Hà Lan. Hôm qua, một vụ đánh bom đã xảy ra tại khu vực gần kim tự tháp Giza của
Ai Cập nhằm vào một xe chở khách du lịch, khiến ít nhất 14 người bị thương, trong đó phần lớn là du khách.
Người Nam Phi.
Thông báo của Bộ Nội vụ Ai Cập cho hay vụ nổ nhằm vào một xe buýt chở 25 du khách người Nam Phi.
Những người bị thương đã nhanh chóng được đưa tới bệnh viện. Một số nguồn tin an ninh cho biết đã có.
Ít nhất 14 người bị thương, trong đó phần lớn là du khách Nam Phi. Bốn công dân Ai Cập trong một xe.
Khác gần đó cũng bị thương do kính văng sau vụ nổ. Nguyên nhân vụ việc được cho là do một thiết bị.
Chứa đinh và mảnh kim loại được kích nổ từ xa. Bộ Nội vụ Ai Cập chưa đưa ra bất kỳ bình luận chính.
Thức nào về vụ nổ. Lực lượng an ninh Ai Cập đang tiến hành khám nghiệm hiện trường và điều tra vụ việc.
Thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.